Truyền hình Nhân dân đã phản ánh về tình trạng khai thác cát dọc các tuyến sông Hồng, sông Lô đang phức tạp trở lại từ dịp sát Tết.
Chiều hôm qua 10 tháng 4, Công an huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Đường thủy Công an thành phố Hà Nội xử lý các trường hợp vi phạm về khai thác cát trên địa bàn xã Vân Nam, huyện Phúc Thọ.
Vấn đề nảy sinh trong quá trình xử lý chính là trách nhiệm và sự phối hợp của các cấp chính quyền và lực lượng chức năng.
Đường ống nó đang hút, nó có cái đường ống mà hút, thỉnh thoảng nó hút trộm, nó đổ lên bãi và chúng ta muốn giải quyết dứt điểm cái đấy.
Dứt điểm ở trên bờ. Đấy là báo cáo chí là theo như kiến nghị của công an huyện thì chúng tôi đã nêu, cũng xin báo cáo nêu.
Thì cái việc mà trách nhiệm này về cái thiết lập hồ sơ thì đương nhiên sang là một công an huyện rồi các phòng ban của Ủy ban huyện thì chúng tôi hỗ trợ.
Cần lực lượng bảo vệ thì đương nhiên công an huyện chúng tôi phải có.
Tôi đây, tôi với đồng chí Long ra nơi.
Buổi trưa ra nơi nhá, khoảng độ 10 cái ô tô.
Tôi lấy ô tô tôi chặn một đường, còn một đường nữa tôi đứng, thậm chí nó bảo mày không tránh tao đâm chết, bảo mày đâm chết đi.
Tôi xin lỗi các đồng chí là ba lần nó nhứ vào tôi bảo tôi chết, tôi không vấn đề gì cả.
Giỏi đâm chết đi, sau đó là nó chạy đường khác.
Tôi điện cho anh Tuấn từ 10 giờ, điện cho anh Hùng từ 10 giờ.
Tôi đang ở cụm 1 cách khoảng độ 500 mét, đến khoảng 4 phút sau không thấy.
Tôi.
Không biết là lực lượng công an phản ứng nhanh chỗ nào.
Buổi làm việc có sự tham gia của lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Phúc Thọ, lãnh đạo công an huyện và đại diện các phòng ban thuộc Ủy ban Nhân dân huyện.
Khi các cơ quan chức năng trực tiếp làm việc với nhau mới thấy rõ những vướng mắc còn tồn tại trong quá trình quản lý.
Chính quyền cấp xã khẳng định đã nhiều lần đấu tranh với các đối tượng khai thác cát trái phép tại đây, nhưng không được sự phối hợp từ các phòng ban cấp huyện.
Tất cả vấn đề về khai thác.
Chúng tôi bắt được thì đều có nghĩa là mời phòng tài nguyên hoặc là công an huyện về để hỗ trợ trong vấn đề giải quyết.
Nói chung là có lần thì xuống mà có lần thì có thể là do bận công việc này khác các thứ.
Theo người dân địa phương, việc khai thác cát tại đây đã diễn ra từ nhiều tháng qua.
Gần 1 km đường ống hút ngang nhiên lắp đặt, hàng triệu khối cát đã được hút lên bãi, chuẩn bị vận chuyển đi.
Trong khi đó, các cơ quan chức năng vẫn đang vướng mắc trong khâu xử lý.
Cái việc phát hiện đường ống như thế này thì thực ra là cũng việc công tác quản lý nhà nước địa phương chúng ta nếu mà làm tốt thì cũng không khó lắm.
Cái này là chúng tôi sai và để giải quyết cái việc này thì chúng tôi đang phối hợp với các cơ quan chức năng và nhất là ủy ban xã đang làm việc và sẽ có cái hướng giải quyết.
Đến thời điểm cơ quan chức năng tới hiện trường làm việc, các đối tượng khai thác cát trái phép đã kéo phao hút đi.
Hệ thống đường ống đã có dấu hiệu tháo rời, chưa kịp di chuyển.
Và ai là chủ của hệ thống ống hút?
Hay bãi tập kết cát này.
Các lực lượng chức năng lại không hề hay biết.
Chúng tôi đã giao cho Ủy ban nhân dân xã để các đồng chí lập cái biên bản hiện trường, phối hợp công an huyện thông báo theo quy định pháp luật.
Nếu không có ai chủ nào ra nhận thì chúng tôi sẽ tiến hành tịch thu theo quy định pháp luật.
Và chúng tôi nếu có thì chúng tôi sẽ phát hiện ra và chúng tôi sẽ kiên quyết phối hợp với công an đường thủy Sơn Tây.
Rồi PC49, PC68 của công an thành phố sẽ kiên quyết loại bỏ, cố gắng loại bỏ hết trong cái hiện tượng trong cái thời gian gần đây.
Không để xảy ra hiện tượng cát tặc ở trên địa bàn.
Giải pháp mà chính quyền huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội đưa ra là sẽ thông báo trên loa truyền thanh của xã.
Yêu cầu các đối tượng khai thác ra trình báo.
Nếu không sẽ tịch thu toàn bộ phương tiện khai thác.
Trong khi đó, hàng triệu mét khối cát đã bị hút lên bờ, tuyến kè đã sạt lở.
Thì các cơ quan này lại chưa có phương án giải quyết hiệu quả.